Thưa quý vị, trưa nay Sở Y tế Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có hai trường hợp mới phát hiện cùng một gia đình tại B6 Trại Găng, Thanh Nhàn, Hai Bà Trưng.
Chưa phát hiện được yếu tố dịch tễ liên quan.
10 trường hợp là F1 liên quan đến chùm ca bệnh ở trung cư Sunshine Palace.
Hai Bà Trưng là 7, Hoàn Kiếm là 1 và Long Biên là 1.
Như vậy là từ sáng đến trưa ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 30 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Tỉnh vừa ghi nhận thêm 43 người dương tính với SARS-CoV-2, một ca mắc trong cộng đồng.
Vào sáng nay, tại tỉnh Bình Dương ghi nhận có 2 ca mắc COVID-19 tử vong.
Tại tỉnh Tiền Giang thêm một ca tử vong.
Trong chiều nay, lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra nhanh cho 60 người là tài xế hành khách.
Trên một chiếc xe giường nằm chở người từ các tỉnh Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về Đắk Lắk.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng chức năng đã dừng kiểm tra chiếc xe khách dừng nằm mang biển kiểm soát 51B 25466 của nhà xe Khang Phát.
Tại thời điểm kiểm tra, cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên xe chở tổng cộng 60 người.
Vượt 13 người so với quy định. Bên cạnh đó, tài xế không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký xe.
Đặc biệt các tỉnh Đắk Lắk và Thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo tạm dừng vận chuyển hành khách, nhưng chiếc xe này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Điều đáng nói, trước đó vào ngày 26 tháng 6, xe khách của nhà xe Khang Phát này cũng bất chấp lệnh cấm chở gần 20 hành khách.
Từ thành phố Hồ Chí Minh vào một số tỉnh về Đắk Lắk. Trong đó một có hành khách dương tính với SARS-CoV-2 khi về huyện Lắk.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk hoàn tất hồ sơ để xử lý tài xế và nhà xe Khang Phát.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Bảo Quốc, trú tại phường An Hòa, tp Huế, có hành vi gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn.
Vào khoảng 20 h 45 phút ngày 8 tháng 7, Nguyễn Bảo Quốc điều khiển xe mô tô chạy trên đường Lý Nam Đế, phường An Hòa, thành phố Huế.
Khi đến địa chỉ 44 Lý Nam Đế thì va chạm với xe đạp do một người phụ nữ sinh năm 1955 điều khiển.
Khiến người này bị thương nặng và tử vong sau đó.
Sau khi tai nạn xảy ra, Quốc đã điều khiển xe chạy khỏi hiện trường.
Đến ngày 13 tháng 7, Quốc ra tự thú tại công an phường An Hòa.
Quốc khai nhận chưa có giấy phép lái xe và tại thời điểm gây tai nạn đã sử dụng bia rượu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Bảo Quốc.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày giết chết một phụ nữ tại phòng trọ để cướp tài sản do thua độ bóng đá.
Nghi phạm Nguyễn Văn G, ngụ tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã ra trình diện.
Trong lúc bị lực lượng cảnh sát khép kín vòng vây nơi G lẩn trốn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ và lấy lời khai củng cố chứng cứ.
Để khởi tố Nguyễn Văn G về hành vi giết người cướp tài sản.
Cường được xác định là người sát hại chị Nguyễn Thị Dung sinh năm 1977.
Ngụ tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để cướp tài sản.
Bước đầu đối tượng khai nhận do có quen với chị Dung từ trước.
Vào tối ngày 13 tháng 7, sau khi nhậu xong, G đã gọi điện thoại cho chị Dung hẹn gặp nhau.
Rồi cả hai đi về phòng trọ của chị Dung để tâm sự.
Tại đây, G đã ra tay sát hại chị Dung rồi lấy đi nhiều nữ trang bằng vàng, tiền và điện thoại di động trên 100 triệu đồng rồi tẩu thoát về trốn tại trại gà nơi G làm thuê cho đến ngày bị công an truy bắt. Áp dụng chỉ thị số.